Thông tin về vụ án tại công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức, Thủ Đức House.
Bộ Công an vừa kết luận điều tra chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đề nghị truy tố 34 bị can về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Sản xuất hàng giả, buôn lậu và nhận hối lộ.
Theo kết luận điều tra, công ty nhà Thủ Đức không thực hiện việc kinh doanh hàng hóa linh kiện điện tử.
Lĩnh vực kinh doanh chính là nhà ở, bất động sản.
Nhưng vì hám lợi, bất chấp quy định pháp luật đã ký hợp thức hóa hợp đồng mua bán.
Xuất khẩu linh kiện điện tử, nhận tiền theo chỉ định, lập hồ sơ đề nghị hoàn thuế trái quy định.
Giúp Trịnh Tiến Dũng, đối tượng chính chủ cầm đầu phạm tội trong vụ án, hiện đã bỏ trốn.
Đang truy nã quốc tế, chiếm đoạt tiền của nhà nước trên 365 tỷ đồng.
Tại cơ quan điều tra, bị can Nguyễn Vũ Bảo Hoàng, cựu tổng giám đốc công ty nhà Thủ Đức khai nhận.
Được thuộc cấp báo cáo chủ trương kinh doanh linh kiện điện tử và đã đồng ý.
Quá trình thực hiện, Hoàng và cấp phó có hàng trăm hợp đồng mua bán, xuất khẩu hàng hóa.
Không đàm phán với đối tác trong và ngoài nước.
Tuy nhiên vẫn sử dụng các hồ sơ này, cam kết việc công ty nhà Thủ Đức kinh doanh thật mặt hàng này.
Để đề nghị Cục Thuế tp Hcm hoàn thuế giá trị gia tăng.